Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, đến 15 giờ ngày 4 tháng 9, trên địa bàn tỉnh Quảng Bình đã có 2 người chết, 2 người bị thương, hàng trăm ngôi nhà bị ngập, hàng nghìn ngôi nhà bị cô lập.
Đặc biệt tại rốn lũ Tân Hòa, huyện Minh Hóa, hơn 90% diện tích đã ngập tới 3 mét.
Hiện toàn xã Tân Hóa có 512 trên 697 hộ dân bị ngập, nơi sâu nhất ngập hơn 3 mét.
Hiện tại người dân đã di chuyển đến những ngôi nhà nổi chống lũ an toàn.
Trước đó, để chủ động ứng phó với tình hình mưa bão, chính quyền đã tuyên truyền vận động người dân tích trữ lương thực và nước uống phục vụ nhu cầu sinh hoạt trong khoảng 10 đến 15 ngày.
Trước mắt cán bộ xã và huyện đã xuống địa bàn theo dõi và nắm tình hình, sẵn sàng xử lý khi có tình huống xấu xảy ra.
Hiện tại trời vẫn đang mưa to, nước đang tiếp tục dâng cao.